Bắt đầu từ lúc 9 giờ sáng ngày 10 tháng 5 năm 1965, nhân dịp sinh nhật lần thứ 75.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt bút viết những dòng đầu tiên của bản di chúc lịch sử.
Và đúng 4 năm sau đó, vào ngày 10 tháng 5 năm 1969, bản di chúc đã được hoàn thành.
Dù Chủ tịch Hồ Chí Minh viết rằng người để lại mấy lời và chỉ nói tóm tắt vài việc.
Nhưng di chúc của người là một văn kiện lịch sử vô giá, có ý nghĩa lý luận và thực tiễn sâu sắc.
50 năm qua, di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trở thành nguồn cổ vũ, động viên toàn Đảng.
Toàn dân, toàn quân ta phát huy tinh thần yêu nước, đại đoàn kết toàn dân tộc.
Vượt qua thử thách, giành những thắng lợi vẻ vang.
Nằm trong quần thể khu di tích lịch sử văn hóa quan trọng bậc nhất của thủ đô Hà Nội và của cả nước.
Cùng với Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhà sàn Bác Hồ, Bảo tàng Hồ Chí Minh đã trở thành địa chỉ đỏ.
Một trong những nơi thu hút đông đảo khách tham quan trong và ngoài nước.
Bảo tàng là nơi tham quan tìm hiểu, nghiên cứu về sự nghiệp và cuộc đời hoạt động cách mạng.
Qua các tài liệu, hiện vật về Chủ tịch Hồ Chí Minh, người anh hùng giải phóng dân tộc Việt Nam.
Danh nhân văn hóa thế giới.
Một cán bộ viên chức và người lao động đều xác định cái công việc của mình.
Làm được thực hiện một cách hết sức cẩn trọng, chuyên nghiệp.
Để làm thế nào giữ gìn và phát huy tốt nhất những cái tài liệu hiện vật của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Được lưu giữ tại.
Từ những cái công việc to đến công việc nhỏ, thái độ mọi người rất là cần mẫn.
Chăm chỉ, chăm chút cho từng cái cây, rồi sân vườn, rồi đến cái công tác chuyên môn nghiệp vụ.
Làm thế nào để khi mà đưa ra trưng bày cũng như là đón tiếp khách tham quan một cách chu đáo nhất.
Đúng như bác Vũ Kỳ nói, tức là chúng tôi là những cái người mà được Đảng và Nhà nước.
Giao cho cái nhiệm vụ là trông nhà tiếp khách cho Bác.
Thì làm sao phải đón tiếp đồng bào.
Một cách tốt nhất. Đấy là cái việc thực hiện di chúc của Bác một cách cụ thể nhất.
Đối với cán bộ viên chức và người lao động của Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Tinh thần làm việc, sự nhiệt tâm của những người cán bộ tại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Chính là một minh chứng cụ thể nhất cho việc thực hiện di chúc của Bác Hồ.
Lời căn dặn của Người không chỉ được lưu giữ ở trên những trang giấy, bút tích mang tính lịch sử.
Mà còn được khẳng định và phát huy qua thực tiễn xây dựng đất nước 50 năm qua.
Nhiều phong trào hoạt động cụ thể được triển khai rộng khắp ở các cấp các ngành.
Ở các lĩnh vực ngành nghề, ở các đối tượng thuộc mọi tầng lớp nhân dân.
Có thể kể đến việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Đã trở thành một việc làm thường xuyên tự giác trong mọi hoạt động của đơn vị.
Qua 50 năm thực hiện di chúc của Bác.
Thì Đảng ta, mà cụ thể là Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đã thường xuyên quan tâm chỉ đạo.
Và thực hiện một cách khá toàn diện những cái lời dặn của Bác trong di chúc.
Cả về xây dựng Đảng, cả về phát triển kinh tế xã hội.
Cả về chăm lo đời sống của nhân dân, cả về xóa đói giảm nghèo.
Cả về bảo vệ Tổ quốc, cả về phát triển văn hóa, giáo dục, y tế.
Có thể nói là những nội dung, những lời căn dặn của Bác trước lúc đi xa.
Đã được Đảng ta triển khai tổ chức thực hiện khá.
Toàn diện và đồng bộ.
Và chính vì như vậy cho nên nó làm nên những công.
Những thành tựu vô cùng to lớn có ý nghĩa lịch sử như hiện nay.
Trải qua 50 năm thăng trầm của lịch sử dân tộc.
Bản di chúc của Người hiện đang được lưu giữ tại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Là văn kiện có giá trị to lớn đối với quá trình cách mạng.
Và sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc ta trên nhiều phương diện.
Đất nước đã bước vào thời kỳ mới.
Thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Di chúc thiêng liêng của Người sẽ tiếp tục là nguồn động lực to lớn.
Giúp cả đất nước vươn lên mạnh mẽ.
Một nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa, hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ.
Giàu mạnh, sánh vai với cường quốc Nam Châu như Bác hằng mong ước.